Lãi đầy đủ. Lợi dụng sự tin tưởng của bị hại, Kiều đã đưa ra thông tin gian dối làm nghề cho vay đáo hạn ngân hàng và hỏi vay tiền của nạn nhân, rồi dùng chính số tiền vay để trả tiền lãi cho nạn nhân và các khoản nợ khác.
Với phương thức thủ đoạn như trên, Huỳnh Thị Phương Kiều đã chiếm đoạt của nạn nhân này số tiền là 29,4 tỷ đồng.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố đã tiến hành phá chuyên án bắt giữ hai đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 1.000 viên thuốc lắc và nhiều loại ma túy khác.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Phúc Hậu, 29 tuổi, trú ở tỉnh Đắk Lắk và Phạm Văn Hoàng, 23 tuổi, trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Trước đó, các trinh sát nhận định Hoàng và Hậu có mối quan hệ mật thiết cũng như có những biểu hiện bất minh, thường xuyên liên hệ với số đối tượng ma túy trên địa bàn nên đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Vào ngày 29 tháng 9, Công an quận Hải Châu đã bắt quả tang Hoàng đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực chợ Miếu Bông, xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang, thu giữ khoảng 1.000 viên thuốc lắc, 56 gói ma túy nước cam, 5 gói ketamin, 2 gói ma túy nước nho, 2 gói ma túy dạng cà phê.
Đầu năm đến nay, Công an tỉnh Sơn La đã bắt 20 đối tượng, vận động 4 đối tượng truy nã ra đầu thú.
Kết quả đó chính là sự kiên trì vận động đối tượng truy nã qua thân nhân và gia đình.
Nhận thức được cái sai và tự giác chấp hành pháp luật, ra đầu thú để hưởng lượng khoan hồng.
Thưa quý vị, bão Koinu đang hoạt động mạnh ở vùng biển phía đông bắc đảo Luzon, Philippines.
Dự báo là 1 đến 2 ngày tới bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, khoảng sáng ngày 5 tháng 10 sẽ đi vào Biển Đông.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có văn bản về việc chủ động ứng phó với bão Coi Nu.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố nêu trên theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão Koinu.
Giả soát thông báo cho các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh, không đi vào khu vực nguy hiểm.
Các địa phương rà soát lực lượng phương tiện sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ cứu nạn khi có tình huống.
Đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc.
Thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thế Thái, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phố Hồ, thị trấn Hồ, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên trước mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Đình Trường.
Sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Dương, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lăng Đình Hoàng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Trí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.